Thị trưởng thành phố London vừa thông báo sẽ chi 770 triệu bảng Anh trong giai đoạn.
Để khuyến khích người dân thành phố sử dụng phương tiện đi lại bằng xe đạp.
Đây là một trong những nỗ lực để biến London thành thành phố thân thiện với môi trường.
Với số tiền trên, trung bình khoảng 17 bảng một người một năm.
London đã chi mức cao gần bằng Hà Lan và Đan Mạch.
Hai quốc gia được công nhận sử dụng xe đạp ở mức chuẩn thân thiện môi trường.
Theo tòa thị chính London, thành phố sẽ tạo ra hai đường cao tốc dành riêng cho xe đạp.
Bên cạnh việc xây dựng hai tuyến đường cao tốc riêng cho xe đạp.
London còn chủ trương xây dựng các dự án theo mô hình Hà Lan thu nhỏ.
Tại các vùng ngoại ô thành phố nhằm giảm phương tiện giao thông.
Gây tiếng ồn trên các tuyến phố dân cư sinh sống.
Thực tế vài năm gần đây, số người dùng xe đạp tham gia giao thông tăng lên đáng kể tại London.
Hiện chính quyền thành phố cũng chủ trương lập các điểm cho thuê xe đạp thuận lợi.
Ngay cạnh một số ga xe điện ngầm ở trung tâm London.